Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng tăng cường yếu của không khí lạnh, trong đêm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vài nơi.
Sau đó khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì thời tiết sẽ chuyển tạnh ráo hơn.
Còn về nhiệt độ tại đây sẽ giảm nhẹ, ngày đêm ở mức là 16 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa vài nơi, sau mưa sẽ giảm nhanh.
Còn ban ngày khu vực này sẽ có nắng hanh với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Ở mức là từ 26 đến 29 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tại các tỉnh miền Trung, từ ngày mai ngày 23 tháng 11, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống.
Của không khí lạnh sẽ gây ra mưa rào vài nơi cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Khoảng từ đêm ngày 24, do ảnh hưởng kết hợp của nhiễu động gió đông.
Khu vực có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng như mưa đá và gió giật mạnh.
cũng như lũ quét xa lở đất có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Sản xuất nông nghiệp, làm gãy đổ cây cối, hư hại nhà cửa, các công trình giao thông, cơ sở hạ tầng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận từ đêm ngày 24 cũng chịu tác động của gió đông.
Nên có khả năng xảy ra mưa lớn ở phần phía bắc của khu vực này.
Cục bộ, mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ, xa lở đất trên sườn dốc, người dân cần hết sức lưu.
Vùng cao Tây Nguyên trong ngày mai hầu như là ít mưa, khoảng từ đêm ngày 24 có khả năng xu hướng gia tăng mưa.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Còn về nền nhiệt độ tại khu vực này giảm nhẹ ở mức là từ 16 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Nhưng từ chiều tối ngày 24 thì mưa rông sẽ tăng mạnh, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ tại khu vực này cũng sẽ giảm nhẹ, giao động ở ngưỡng là 22 đến 33 độ.